Tuy nhiên từ ngày mai, dãy ngắp thấp yếu nhanh, vùng thấp nóng phía Tây lại có quá trình phát triển.
Và mở rộng hơn về phía nước ta, mang nắng trở lại với các tỉnh thành miền Bắc.
Vì thế nền nhiệt ở miền Bắc sẽ tăng nhanh.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội sẽ có nắng nóng trở lại.
Với nhiệt độ là từ 35 cho đến 37 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh vùng núi phía Bắc dù chưa đạt mức nắng nóng.
Song trời cũng khá oi bức với mức nhiệt là từ 34 cho đến 35 độ.
Sự phát triển trở lại của vùng thấp nóng phía Tây trong ngày mai sẽ khiến cho hiệu ứng gió phơn gia tăng hơn.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, dọc suốt các tỉnh miền Trung đều có chung trạng thái.
Thời tiết ít mưa, ban ngày trời nắng với nhiệt độ trưa vào chiều mai ở khu vực.
Từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Phú Yên vẫn ở mức nắng nóng gai gắt.
Với mức nhiệt là từ 37 cho đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục xảy ra nắng nóng đặc biệt gai gắt với nhiệt độ cao 40 41 độ.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, từ ngày mai gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Mưa sẽ tăng lên mức nhiều nơi ở cả khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Trong đó, phần phía nam của Tây Nguyên và các tỉnh miền Tây của Nam Bộ sẽ là vùng có mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh.
Mưa xuống sẽ khiến cho nhiệt độ trong ngày mai trên cả hai khu vực đều không quá cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ giảm xuống chỉ còn 29 cho đến 32 độ.
Trong khi đó, Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Nên các vùng biển phía Nam, bao gồm khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan và khu vực Nam Biển Đông.
Trong đó có khu vực của huyện đảo Trường Sa.
Trong 3 ngày tới, chủ yếu có gió Tây Nam ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật trên cấp 6.
Mưa rông tiếp tục xảy ra trên các vùng biển này, tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.